Trong các trang mạng từ đầu năm 2023 cho đến nay là khoảng 200 tỷ đồng. Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng. Công an thành phố Hà Nội cho biết đã bắt khẩn cấp nhóm 7 đối tượng do có hành vi bảo kê, cưỡng đoạt tài sản tại khu vực chợ Long Biên.
Công an xác định trung bình mỗi ngày nhóm đối tượng bảo kê ở chợ Long Biên, Hà Nội thu từ 10 cho đến 30 triệu đồng.
Hàng tháng thu từ 400 cho đến 500 triệu đồng, tương đương với khoảng 5 đến 6 tỷ đồng mỗi năm.
Theo tài liệu điều tra, có 28 người bị hại là các tiểu thương, người lái xe chở hàng đến khu vực chợ Long Biên.
Họ sẽ phải liên hệ với nhóm đối tượng và mất tiền để xin chỗ ngồi bán hàng.
Nhóm đối tượng lấn chiếm lòng đường Hồng Hà thuộc phường Phúc Xá, quận Ba Đình, sát chợ Long Biên, tạo thành khu vực kinh doanh ngay bên ngoài cổng chợ.
Nhóm đối tượng này xác lập một khu vực riêng và thực hiện bảo kê tại đây.
Trung bình mỗi ngày nhóm đối tượng thu từ 10 đến 30 triệu đồng, hàng tháng thu từ 400.
Đến 500 triệu đồng, tương đương khoảng 5 đến 6 tỷ đồng mỗi năm. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa triệt phá đường dây mua bán thận liên tỉnh, khởi tố và bắt giữ các bị can bao gồm.
Từ Công Nguyên sinh năm 1985, cầm đầu đường dây mua bán thận, Đặng Hoàng Bích Ân sinh năm 1982, Nguyễn Trường Sơn sinh năm 1987.
Nguyễn Ngọc Diễm sinh năm 1990 về tội mua bán bộ phận cơ thể người theo điều.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định các đối tượng trong đường dây tội phạm này đều là những người từng bán thận của mình.
Nên biết các thủ tục và nhu cầu tìm người bán, người mua thận ở các bệnh viện.
Các đối tượng có thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, sử dụng mạng xã hội để liên hệ trao đổi, che giấu hành vi phạm tội.
Địa bàn hoạt động rộng, liên quan đến nhiều địa phương và đã thực hiện chót lọt nhiều vụ môi giới mua bán thận.
Với số tiền hưởng lợi từ hàng chục cho đến hàng trăm triệu đồng.
Người bán cũng như người mua.
Ngay sau đó, căn cứ tài liệu chứng cứ đã thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Lệnh khám xét khẩn cấp và quyết định tạm giữ, lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyên, Ân, Sơn và Diễm.
Lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra, khai thác mở rộng vụ án, làm rõ các đối tượng có liên quan khác.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố và bắt tạm giam đối với hai bị can.
Ngũ Thành Phương có tên gọi khác là Phạm Thanh Hậu, sinh năm 1983 và Trương Đình Đạt, sinh năm 1984.
Cùng chú tại tp hcm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Trương Đình Đạt nguyên là giám đốc, Ngũ Thành Phương, nhân viên kinh doanh, công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Hậu Đạt.
Tại xã An Tây, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Trong quá trình hoạt động, mặc dù biết bản thân không có khả năng, nhưng các bị can Đạt và Hậu vẫn sử dụng pháp nhân công ty.
Để dùng thủ đoạn gian dối lừa bảy bị hại tin tưởng ký hợp đồng thực hiện liên quan đến đất đai nhằm chiếm đoạt số tiền gần 3 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương thông báo ai là bị hại của các đối tượng trên.
Vui lòng liên hệ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng buôn lậu, môi trường công an tỉnh Bình Dương.
Địa chỉ số 681 đường Cách mạng tháng 8, phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Hoặc liên hệ với đồng chí Huỳnh Trần Đình Bảo, số điện thoại 0888 187 166 để trình báo và cung cấp tài liệu.
Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an về triển khai đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an các đơn vị địa phương đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện, triển khai đồng bộ linh hoạt các biện pháp công tác.
Đẩy mạnh tấn công, trấn áp quyết liệt các loại tội phạm, vi phạm pháp luật.
Với khí thế quyết tâm cao, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã triển khai xây dựng các kế hoạch.
Chuyên đề gắn với từng nhiệm vụ cụ thể của đơn vị.
Qua đó, bước đầu đã ghi nhận những kết quả tích cực trong đợt cao điểm này.
Theo thông lệ, vào dịp cận Tết, các vi phạm liên quan đến mua bán, vận chuyển, tàng trữ hàng cấm như thuốc lá, pháo nổ.
Kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc và thực phẩm bẩn có dấu hiệu gia tăng.
Trên cơ sở nắm bắt tình hình, lực lượng cảnh sát kinh tế tỉnh Hà Nam đã triển khai đồng bộ các biện pháp.
Theo đó đã thu giữ 22 kg pháo nổ, 1 kg thuốc pháo, phát hiện 17 vụ kinh tế, 19 vụ môi trường.
Và đã tiến hành ra quyết định xử phạt hành chính với số tiền gần 600 triệu đồng.
Tiến hành khởi tố 3 vụ án, 5 đối tượng liên quan đến mua bán hóa đơn trái phép, trốn thuế với số tiền gần 117 tỷ đồng.
Tiến hành bắt xử lý một vụ việc đổ hơn 100 tấn chất thải vi phạm ra môi trường.
Những con số đã minh chứng cho hiệu quả từ việc đẩy mạnh công tác phòng ngừa đấu tranh tội phạm.
Thứ nhất là phân công cụ thể.
Thời gian rồi hàng ngày thì có cái việc giao ban để phân công trách nhiệm cho từng đồng chí cán bộ chiến sĩ.
Trên cơ sở công việc, rồi trên cơ sở trực ban trực chiến theo kế hoạch của giám đốc công an tỉnh.
Triển khai đợt cao điểm, hiện lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam đã cụ thể hóa các kế hoạch.
Theo đó, tổ chức ứng trực 100% quân số tại các tuyến địa bàn trọng điểm, nút giao thông như quốc lộ 1A.
Cũng như các điểm ra vào thành phố Phủ Lý.
Tổ chức giả soát phương tiện, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trên cả ba lĩnh vực đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Trong đó tập trung xử lý các trường hợp là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông như nồng độ cồn, ma túy.
Bên cạnh việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông, công tác đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm hoạt động.
Trên các tuyến giao thông đường bộ cũng đã được lực lượng cảnh sát giao thông chủ động phát hiện kịp thời.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì chúng tôi cũng đã tiếp nhận của quần chúng nhân dân giao nộp 01 khẩu súng quân dụng.
Rồi đến ngày 12 tháng 1, lực lượng cảnh sát giao thông của phòng cảnh sát giao thông đã phối hợp với công an huyện Kim Bảng.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, phát hiện và thu giữ 11,5 kg pháo nổ.
Đấy là một trong những cái mà thành tích cũng hết sức đáng khích lệ và ghi lệ đối với lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam.
Công an các huyện, xã, thị trấn.
Trên địa bàn tỉnh Hà Nam cũng đã tiến hành xây dựng các phương án kế hoạch dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Theo đó đã giao chỉ tiêu, phân công cụ thể cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ, tập trung làm tốt công tác tuyên truyền.
Để nhân dân nắm được các phương thức hoạt động của các đối tượng phạm tội, kịp thời báo cho lực lượng công an.
Khi có các tình huống phát sinh xảy ra trên địa bàn, đồng thời làm tốt công tác nắm tình hình, ra soát các loại đối tượng.
Tập trung phát hiện xử lý các hành vi vi phạm nóng thường xảy ra vào dịp Tết như phòng cháy chữa cháy hay pháo nổ.
Tôi cũng đã tập trung tuyên truyền cho quần chúng nhân dân nắm và hiểu được các cái tác hại của cái sự nguy hiểm của pháo nổ.
Do vậy là về cơ bản đến thời điểm này thì trên địa bàn cái pháo nổ cơ bản được kiềm chế so rất nhiều so với năm 2000 Tết năm 2000.
Đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Không chỉ là yêu cầu nhiệm vụ đặt ra đối với từng cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hà Nam.
Trên hết là bảo vệ cuộc sống bình yên để nhân dân vui xuân đón Tết, chào đón năm mới với khí thế, niềm vui mới.
Được lực lượng công an và gia đình tuyên truyền vận động, Lê Xuân Phúc sinh năm 1983 ở phường Hưng Dũng.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra.
Ngày 19 tháng 10 năm 2014, Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Hoài.
Quê huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An, đang mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ hơn 540 gam ma túy đá.
Đấu tranh mở rộng vụ án, lực lượng công an phát hiện Hoài và Phúc đã câu kết với nhau mang ma túy từ Trung Quốc về Thanh Hóa tiêu thụ.
Sau khi Hoài bị bắt, Phúc đã bỏ trốn sang Trung Quốc và đổi tên mới.
Sau 9 năm lẩn trốn nơi đất khách quê người, ngày 2 tháng 2 năm 2024.
Phúc trở về nước và được lực lượng công an, chính quyền địa phương và người thân tuyên truyền vận động nên đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Lý Gia Linh sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Giao, xã Thạnh Quới, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Lý Thải, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại ấp Rạch Sên, xã Thạnh Phú, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Còn về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 16 tháng 5 năm 2017 đối với đối tượng Trương Thị Mỹ Phụng, sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại ấp Phụng An, xã Song Phụng, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Sĩ, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn 1 xã Đạ Tồn, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng, phải nhận quyết định truy nã số 968 ngày 15 tháng 10 năm 2021 của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.

Bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.